Liên quan đến vụ câu chuyện ăn cắp bài thi Genius Olympiad gây xôn xao mạng xã hội những ngày vừa qua.
Thầy Nguyễn Minh Trung, người đồng hành cùng hai học sinh trong cuộc thi, đã đưa ra lời xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Sáng ngày 13 tháng 7, thầy Nguyễn Minh Trung đã chính thức gửi lời xin lỗi đến Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm.
Đến trường Trung học phổ thông Gia Định các bậc cha mẹ học sinh và các em học sinh.
Nhận thấy hành vi vi phạm của bản thân đã làm ảnh hưởng đến danh tiếng thương hiệu nhà trường.
Đến quý cha mẹ và học sinh.
Trước đó, ban tổ chức cuộc thi Genius Olympiad đã ra quyết định thu hồi giải thưởng của nam sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Gia Định.
Đồng thời cấm giáo viên hướng dẫn tham dự kỳ thi này vào năm tới với vai trò là người giám sát tài khoản của thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đề nghị làm rõ vai trò của lãnh đạo đơn vị trong việc quản lý, cho phép học sinh và giáo viên tham gia các cuộc thi.